Dự án nào ở Quảng Nam liên quan tới Thuận An?
Bộ Công an đề nghị Đắk Lắk cung cấp hồ sơ gói thầu.
Dự án ở Đắk Lắk bị dân phản ứng, không nhận bồi thường.
Liên quan tới vụ việc tại Tập đoàn Thuận An, Bộ Công an đã yêu cầu tỉnh Đắk Lắk cung cấp hồ sơ tới các gói thầu có liên quan.
Trong một động thái khác, tỉnh Quảng Nam cũng yêu cầu rà soát xem có dự án nào liên quan tới Thuận An trên địa bàn tỉnh.
Tập đoàn Thuận An trúng thầu một số dự án trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Trao đổi với báo giới, ông Nguyễn Như Công, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cho hay.
Qua rà soát, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam không có dự án nào liên quan đến tập đoàn Thuận An do các sở ban ngành thuộc tỉnh và Ủy ban nhân dân các huyện của tỉnh này làm chủ đầu tư.
Năm 2019, Tổng cục Đường bộ Việt Nam, nay là Cục Đường bộ Việt Nam, phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu gói thầu XL17 sửa chữa.
Gia Cường Cầu Rằng, quốc lộ 14D Quảng Nam.
Dự án thành phần 2, giai đoạn 2 thuộc dự án đầu tư xây dựng công trình sửa chữa, gia cường các cầu trên quốc lộ, đảm bảo đồng bộ tải trọng khai thác trên tuyến.
Dự án này do liên danh Công ty Cổ phần Thương mại, Tư vấn và Xây dựng Vĩnh Hưng, Công ty Cổ phần Phát triển Xây dựng và Thương mại Thuận An, tiền thân của Tập đoàn Thuận An ngày nay là đơn vị trúng thầu.
Giá trúng thầu dự án này hơn 34,8 tỷ đồng. Loại hợp đồng theo đơn giá cố định, thời gian thực hiện hợp đồng 10 tháng.
Tháng 12 năm 2022, Cục Đường bộ Việt Nam phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu gói thầu XD02 thi công xây dựng đoạn km 40+00, km 71+500 thuộc dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 14E, đoạn km 15+270, km 89+700 tỉnh Quảng Nam.
Đơn vị trúng thầu là liên danh công ty cổ phần.
Đầu tư xây dựng thương mại Tân Hoàng Long, Công ty cổ phần phát triển xây dựng và thương mại Thuận An, Công ty cổ phần đầu tư và xây dựng công trình Tây An.
Nhà thầu phụ là công ty cổ phần 134 Việt Nam.
Giá trúng thầu là hơn 507 tỷ đồng. Loại hợp đồng theo đơn giá điều chỉnh, thời gian thực hiện hợp đồng 650 ngày.
Dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 14E đi qua các huyện Thăng Bình, Hiệp Đức và Phước Sơn, Quảng Nam do Cục Đường bộ Việt Nam được giao làm chủ đầu tư.
Ban Quản lý Dự án 4 được giao quản lý dự án.
Công trình có bề rộng nền đường 9 m, mặt đường xe chạy rộng 7 m, lề gia cố mỗi bên rộng 0,5 m, lề đất mỗi bên 0,5 m.
Riêng đoạn tuyến qua nút giao đường sắt Bắc Nam tại lý trình km 15 270, km 16 054, xã Bình Quý, Thăng Bình có bề rộng nền đường là 12 m.
Dự án được đầu tư bằng nguồn vốn ngân sách nhà nước trong kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Với tổng mức đầu tư gần 1.850 tỷ đồng.
Công trình dự kiến hoàn thành vào năm hai nghìn hai mươi.
Dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 14E đang chậm tiến độ do vướng mặt bằng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức nhiều cuộc họp với các địa phương có tuyến đường đi qua để đốc thúc giải phóng mặt bằng.
Ngày 16 tháng 4, ông Nguyễn Như Công, Chánh văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Ký văn bản gửi các sở ban ngành thuộc tỉnh, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố về việc phối hợp cung cấp thông tin liên quan.
Công ty cổ phần Tập đoàn Thuận An.
Theo Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam, qua theo dõi trên các phương tiện truyền thông.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam nắm bắt thông tin công ty cổ phần tập đoàn Thuận An và ông Nguyễn Duy Hưng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An, vi phạm quy định về đấu thầu.
Do đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam chỉ đạo các sở ban ngành thuộc tỉnh và Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Khẩn trương chỉ đạo các phòng, đơn vị, địa phương liên quan rà soát các công trình, dự án đầu tư trên địa bàn.
Có liên quan đến công ty cổ phần tập đoàn Thuận An, nhà đầu tư, nhà thầu.
Bộ Công an đề nghị cung cấp hồ sơ gói thầu liên quan tập đoàn Thuận An tại Đắk Lắk.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Bộ Công an đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Cung cấp hồ sơ gói thầu do công ty cổ phần tập đoàn Thuận An thi công để.
Ngày 16 tháng 4, nguồn tin cho biết, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, Bộ Công an C03.
Đã có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk cung cấp hồ sơ tài liệu liên quan đến gói thầu của công ty cổ phần tập đoàn Thuận An.
Theo đó, C03 đang điều tra sai phạm trong hoạt động kinh doanh của Tập đoàn Thuận An và các tổ chức đơn vị liên quan.
Để phục vụ yêu cầu điều tra, C03 đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk phối hợp chỉ đạo các sở ngành, đơn vị, tổ chức có liên quan.
Cung cấp thông tin và toàn bộ hồ sơ, tài liệu liên quan đến gói thầu số 3.
Thi công xây dựng đoạn km 0, km 20 500 thuộc dự án đầu tư xây dựng đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh phía đông thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó C03 đề nghị tỉnh Đắk Lắk cung cấp hồ sơ về quá trình phê duyệt chấp thuận chủ trương đầu tư, thiết kế thi công, dự toán xây dựng.
Hồ sơ mời thầu, quá trình đấu thầu, dự thầu, chấm thầu, kết quả lựa chọn nhà thầu.
Dự án đường Hồ Chí Minh đoạn tránh đông thành phố Buôn Ma Thuột dài hơn 39,6 km với tổng mức đầu tư ban đầu hơn 1.500 tỷ đồng.
Do vướng mắc trong giải phóng mặt bằng, dự án đã đội vốn lên hơn 1.800 tỷ đồng.
Dự án khởi công từ tháng 12 năm 2021, dự kiến hoàn thành trong năm 2023, nhưng chậm tiến độ, đến nay vẫn chưa xong.
Dự án do Ban Quản lý Dự án.
Đầu tư xây dựng công trình giao thông và nông nghiệp, phát triển nông thôn tỉnh Đắk Lắk làm chủ đầu tư.
Trong đó gói thầu số 3 dài hơn 20 km, giá trị hợp đồng hơn 490 tỷ đồng do liên danh công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng An Nguyên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và thương mại Sài Gòn, Tổng công ty xây dựng Trường Sơn, Tập đoàn Thuận An thi công.
Tập đoàn Thuận An trúng gói thầu nào ở Đắk Lắk?
Ngày 16 tháng 4, các nguồn tin xác nhận.
Ty cổ phần Tập đoàn Thuận An cùng với ba nhà thầu khác trúng gói thầu thi công dự án đầu tư xây dựng đường Hồ Chí Minh.
Đoạn tránh phía đông thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, dài 20,5 km.
Dự án trên tổng mức đầu tư sau điều chỉnh là hơn 1.800 tỷ đồng.
Do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông và Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
viết tắt là Ban Quản lý Dự án tỉnh Đắk Lắk làm chủ đầu tư.
Dự án có tổng chiều dài gần 40 km, nền đường rộng 12 m, mặt đường xây chạy 11 m, tốc độ thiết kế 80 km trên giờ, có 6 nút giao.
Điểm đầu tiếp nối với đường tránh phía tây thị xã Buôn Hồ đã xây dựng xong, đi qua rừng cao su, không đi qua khu dân cư.
Điểm cuối tại xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo hồ sơ tháng 8 năm 2021, ông Phạm Văn Hạ, giám đốc Ban Quản lý Dự án tỉnh Đắk Lắk.
Thời điểm đó, ký hợp đồng xây lắp gói thầu số 3 cho liên danh bốn nhà thầu thi công.
Xây dựng từ km 0 đến km 20+ 500 của dự án.
Gói thầu này có tổng trị giá gần 515 tỷ đồng, trong đó chi phí xây dựng là hơn 481 tỷ đồng.
Trong đó giá trị hợp đồng của từng đơn vị tham gia liên danh như sau.
Công ty trách nhiệm hữu hạn An Nguyên có trụ sở ở Đắk Lắk gần 200 tỷ đồng, thi công 8,1 km.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và thương mại Sài Gòn có trụ sở Đắk Lắk hơn 137 tỷ đồng, thi công 4,1 km.
Cùng một số hạng mục đường giao thoát nước đường dân sinh. Công ty xây dựng Trường Sơn hơn 73 tỷ đồng.
Công ty cổ phần phát triển xây dựng và thương mại Thuận An hơn 105 tỷ đồng, thi công 5,2 km.
Sau khi ký hợp đồng xây lắp trên, các nhà thầu đã được chủ đầu tư đồng ý cho tạm ứng hơn 86,6 tỷ đồng.
Thế nhưng quá trình triển khai, tỉnh Đắk Lắk điều chỉnh điểm đầu của dự án không tiếp nối với đường tránh phía tây thị xã Buôn Hồ.
Mà nắn vào khu đông dân cư hiện hữu ở xã Cuô Đăng, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Cách vị trí quy hoạch cũ gần 1 km, hướng từ thị xã Buôn Hồ đi thành phố Buôn Ma Thuột.
Việc điều chỉnh này gây phản ứng và người dân không đồng ý các phương án đền bù để bàn giao mặt bằng cho dự án.
Phú Yên ra soát các dự án, gói thầu liên quan tập đoàn Thuận An.
Ngày 16 tháng 4, ông Nguyễn Minh Hòa, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Ký văn bản số 2163 UBND DTXG truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tạ Anh Tuấn.
Giao cho các cơ quan chức trách kiểm tra, báo cáo các dự án liên quan đến Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An.
Và các đơn vị thành viên thực hiện tại tỉnh Phú Yên.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên giao cho Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Ban Quản lý Khu Kinh tế Phú Yên, Ban Quản lý các dự án đầu tư xây dựng.
Ban Quản lý Khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao tỉnh Phú Yên.
Ubnd các huyện, thị xã, thành phố tiến hành ra soát báo cáo các dự án.
Gói thầu do doanh nghiệp nêu trên và các đơn vị thành viên thực hiện tại Phú Yên.
Một nguồn tin cho biết, tháng 3 năm 2019, công ty cổ phần tập đoàn Thuận An.
Trúng gói thầu số 01 EC khảo sát, lập thiết kế bản vẽ thi công, dự toán và thi công xây lắp tại Phú Yên.
Gói thầu này nằm trong dự án nút giao thông khác mức đường số 2, khu đô thị Nam Tuy Hòa.
Đường Nguyễn Văn Linh, thành phố Tuy Hòa, do Ban Quản lý Đầu tư Xây dựng tỉnh Phú Yên làm chủ đầu tư.
Có tổng trị giá hơn 496 tỷ đồng, được khởi công xây dựng từ tháng 6 năm 2000.
Dự án này gồm các hạng mục: cầu vượt đường sắt có điểm đầu giao nhau với đường số 2 trong khu đô thị Nam Tuy Hòa.
Điểm cuối tại đường Nguyễn Văn Linh, phường Phú Lâm, thành phố Tuy Hòa.
Và hai nhánh rẽ khác nối với đường Nguyễn Tất Thành, phường Phú Thạnh, thành phố Tuy Hòa.
Nút giao thông khác mức liên thông nêu trên có kết cấu nhịp dây văng extra dose.
Trụ tháp mô phỏng ngọn hải đăng mũi điện, cầu chính được thiết kế 4 làn xe cơ giới.
Cầu dẫn đảm bảo hai làn xe cơ giới cùng với hệ thống thoát nước, vỉa hè, bó vỉa.
Hệ thống an toàn giao thông, hệ thống chiếu sáng.
Mục tiêu của dự án nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho kết nối hạ tầng khu đô thị Nam Tuy Hòa.
Đến các khu công nghiệp, khu đô thị trên địa bàn thành phố Tuy Hòa.
Khu du lịch ven biển trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Đồng thời giải quyết ùn tắc cho lưu lượng phương tiện giao thông từ phía đông.
Phía tây đường sắt vào khu đô thị Nam Tuy Hòa, tạo cảnh quan cho cửa ngõ phía nam thành phố Tuy Hòa.
Dự án được khánh thành, đưa vào vận hành khai thác từ ngày 27 tháng 4 năm 2022.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Duy Hưng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu, gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Ngoài ra, Bộ Công an còn khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Anh Quang.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An về tội đưa hối lộ.
Nguyễn Khắc Mẫn, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu, gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Bộ Công an cũng khởi tố bị can Nguyễn Văn Thạo, giám đốc, và Đàm Văn Cường.
Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông.
Nông nghiệp tỉnh Bắc Giang, cùng bị khởi tố bắt giam về tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Bị can Hoàng Thế Du, trưởng phòng ban quản lý dự án tỉnh Bắc Giang.
Bị khởi tố bắt giam về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã tống đạt các quyết định trên, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét theo đúng quy định của pháp luật.
Bộ Công an đang tập trung lực lượng mở rộng điều tra làm rõ hành vi vi phạm của các bị can.
Sai phạm tại công ty cổ phần tập đoàn Thuận An cùng các đơn vị tổ chức cá nhân có liên quan.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và thu hồi triệt để tài sản.